Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam thường niên năm 2016 với chủ đề.
Nâng cao vai trò khu vực kinh tế tư nhân đã khai mạc vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đến dự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, cùng dự có đông đảo đại diện lãnh đạo các bộ.
Ban ngành, ông Udion, Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới Việt Nam.
Các cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế, các đối tác, nhà tài trợ, cộng đồng doanh nghiệp trong và nước ngoài.
Năm 2016 là năm đầu tiên mà số lượng doanh nghiệp thành lập mới đạt mức kỷ lục.
Vượt con số 100.000 doanh nghiệp mới thành lập.
Ngân hàng Thế giới cũng đã công bố chỉ số môi trường kinh doanh.
Trong đó có Việt Nam tăng đến 9 bậc và vào nhóm 5 quốc gia đứng đầu ASEAN.
Đây là những minh chứng rõ rệt thể hiện kết quả ban đầu của quá trình tăng trưởng kinh tế và phát triển doanh nghiệp trong năm.
Tại diễn đàn, các đại biểu đánh giá điểm tích cực của chính phủ mới trong năm qua là.
Đã dành nhiều thời gian ưu tiên cho công tác xây dựng thể chế, sửa đổi, ban hành pháp luật.
Và lắng nghe đối thoại với doanh nghiệp nhằm tháo gỡ khó khăn, hỗ trợ doanh nghiệp trong phát triển.
Các đại biểu cũng cho rằng thông điệp đã đủ mạnh, chính sách đã nhiều, định hướng cũng đã rõ.
Tuy nhiên, nhiều giải pháp quan trọng là phải hành động.
Các đại biểu kiến nghị cần rút ngắn khoảng cách giữa chính sách và thực tế.
Xóa bỏ sự khác biệt giữa văn bản và thực thi.
Đồng thời mong muốn ở môi trường mới nổi như Việt Nam cần tăng cường thanh toán điện tử.
Nhằm giảm cơ hội cho các khoản thanh toán bất hợp pháp trong quá trình cấp phép đầu tư.
Bên cạnh đó, chính phủ Việt Nam cũng cần chú trọng hơn đến vấn đề bảo vệ môi trường.